Liên quan đến vụ việc một cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ và hai người dân tử vong tại đường tỉnh 824 đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nham.
Thông tin từ Công an tỉnh Long An cho biết, lực lượng chức năng vào sáng nay đã tạm giữ hai đối tượng ngồi trên xe ô tô.
Được biết, lực lượng chức năng đã thu giữ được heroin và ma túy các loại trên xe bán tải mà hai đối tượng điều khiển. Như tin đã đưa vào chiều ngày 21 tháng 4, Công an huyện Đức Hòa phối hợp với các đơn vị chức năng thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đoạn.
được biết lực lượng chức năng đã thu giữ được heroin và ma túy các loại trên xe bán tải mà hai đối tượng điều khiển

Khi đi cấp cứu, vụ việc đang được điều tra mở rộng. Sau gần 36 giờ đồng hồ truy xét vào tối ngày 21 tháng 4, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được nghi can thực hiện vụ cướp tài sản xảy ra tại phòng giao dịch Vietinbank số 1 Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, khi đối tượng này đang lẩn trốn tại một phòng trọ trên địa bàn phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Đối tượng là Lê Phú Cao, 32 tuổi, trú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang tạm trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào trưa ngày 20 tháng 4, Cao hóa trang và xông thẳng vào phòng giao dịch của ngân hàng Vietinbank có địa chỉ tại số 1 Đống Đa, uy hiếp buộc nhân viên ở đây đưa toàn bộ số tiền có ở trong quầy giao dịch và lên xe tẩu thoát.
Theo số liệu của ngân hàng cập nhật và cung cấp cho cơ quan công an, số tiền bị chiếm đoạt là 660 triệu đồng.
Bằng tinh thần quyết tâm cao, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng và các đơn vị liên quan đã tập trung lực lượng truy xét.
Sau một ngày ráo riết truy tìm, Lê Phú Cao đã bị bắt giữ. Ban đầu Cao ngoan cố im lặng, nhất quyết không khai, nhưng bằng những chứng cứ xác thực, Cao đã phải cúi đầu nhận tội và chỉ nơi cất giấu số tiền cướp được. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án các khu đô thị, Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty cổ phần đầu tư Mario Capital đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều nhà đầu tư đất số tiền gần 50 tỷ đồng.
Qua kết quả kiểm tra xác minh tố giác về tội phạm, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang xác định với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án khu đô thị Long Trì, thị trấn Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Trong năm 2021, Hắc Ngọc Hoàng, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Mario Capital đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại là các nhà đầu tư đất số tiền 42,9 tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hắc Ngọc Hoàng để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
bàn chỉ đạo một trăm ba mươi ba
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo về việc bóc gỡ, tẩy xóa sản phẩm quảng cáo của các đối tượng hoạt động cho vay tài chính, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoạt động này vừa đảm bảo mỹ quan đô thị, vừa triệt phá ngăn chặn các đường dây tín dụng đen đang hoành hành hiện nay.
Tín dụng đen là nguyên nhân gây ra phát sinh nhiều vụ án hình sự nhưng lại ngày càng bành trướng với các loại hình quảng cáo và tờ rơi có mặt ở khắp các ngõ ngách.
Ban chỉ đạo 138 tp Hồ Chí Minh đã đề nghị các đơn vị liên quan thu thập các số điện thoại, địa chỉ, thông tin của các đối tượng cung cấp trên các tờ rơi, tập hợp về công an thành phố phục vụ điều tra xử lý.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng đề nghị các đoàn thể chính trị xã hội huy động đoàn viên, hội viên, thanh niên phối hợp với các ngành chức năng ra quân, tháo gỡ, tẩy xóa các quảng cáo, vừa để giữ mỹ quan đô thị, vừa chặt các chân rết của tín dụng đen.

Công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông vẫn được lực lượng công an tỉnh Phú Thọ duy trì và triển khai đồng bộ, kiên quyết ngăn chặn không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự tại các khu vực diễn ra các hoạt động giỗ tổ.
6 giờ sáng, lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã có mặt tại các chốt khu vực đền Hùng để triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Năm nay, theo dự báo của ban tổ chức giỗ tổ, lượng du khách về đền Hùng sẽ tăng cao hơn so với những năm trước.
Vì vậy, để chủ động xử lý mọi tình huống phức tạp có thể phát sinh, Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động triển khai lực lượng sớm hơn so với những năm trước, kiên quyết ngăn chặn, không để tình trạng xấu xảy ra.
Để đảm bảo cho du khách về với đền Hùng thì bắt đầu từ ngày mùng 1 tháng 3 âm lịch thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã huy động tối đa các lực lượng phương tiện để nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên các tuyến đường, đặc biệt là các tuyến đường huyết mạch ra vào địa bàn thành phố Việt Trì. Thì lực lượng cảnh sát giao thông luôn bố trí.
Đeo khẩu trang tại các địa điểm công cộng như thế này. Đến thời điểm hiện tại thì hình thức chủ yếu vẫn là hình thức tuyên truyền và khuyến cáo với bà con nhân dân, khuyến cáo là đeo khẩu trang và tích cực tiêm phòng vaccine bằng vaccine để phòng bệnh COVID-19 và thực hiện những cái biện pháp phòng hộ cá nhân.
Trong bối cảnh dịch diễn biến ngày một tăng như hiện nay, việc thực hiện tốt thông điệp 2K, khẩu trang và khử khuẩn tại các điểm công cộng hay sự kiện tập trung đông người sẽ góp phần rất lớn ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Đặc biệt là vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới. Thưa quý vị.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết, liên tiếp trong những ngày vừa qua, đơn vị này đã phát hiện bắt giữ hai tàu vận chuyển tổng cộng khoảng 510.000 lít dầu diesel trái phép trên vùng biển Tây Nam.
Cụ thể, vào lúc 19 h 30 phút ngày 20 tháng 4 năm 2023, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên khu vực biển Tây Nam.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu TG 94458 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn, đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Phạm Văn Lâm, ngụ tại Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng hơn 30.000 lít dầu diesel và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Sau đó dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 421 tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, vào ngày 18 tháng 4, cũng trên vùng biển Tây Nam, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện bắt giữ tàu BV 96789 TS.
Vận chuyển khoảng 480.000 lít dầu.
Diesel trái phép. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo kết quả giải quyết nguồn tin về tội phạm cho ông Trần Văn Tôn, ngụ ở quận 3.
Về việc tố cáo Trần Huyền Nhung cùng với đồng bọn có hành vi chiếm đoạt tài sản với số tiền bị thiệt hại lên đến gần 40 tỷ đồng.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, ngày 6 tháng 10 năm 2020, ông Trần Văn Tôn, sinh năm 1944, ngụ quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Có đơn tố giác gửi.
Cơ quan công an về việc tố cáo Trần Huyền Nhung, sinh năm 1983, ngụ quận 11, thành phố Hồ Chí Minh, nhận của ông hơn 20 tỷ đồng tiền mặt, một.
Đô la Mỹ và tài sản bất động sản với tổng giá trị gần 40 tỷ đồng để xử lý đơn khiếu kiện của ông Tôn liên quan đến công ty Thế Kỷ.
Tuy nhiên nhận tiền xong, Nhung không xử lý công việc cho ông Tôn mà cắt đứt liên lạc, có dấu hiệu bỏ trốn.
Ngày 2 tháng 3 năm 2021, Công an thành phố Hồ Chí Minh gửi thông báo đến Cục Cảnh sát hình sự.
Công an các quận huyện, thành phố Thủ Đức và các đơn vị liên quan nhằm phối hợp truy tìm Trần Huyền Nhung để làm rõ nội dung tố cáo của ông Tôn.
Ngày 21 tháng 4 năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có kết luận giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự.
Nên ra quyết định phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tố giác tội phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành.

Đến nay, thành phố chưa ghi nhận ca tử vong do Covid-19 tại các bệnh viện cũng như trong cộng đồng.
Tuần đầu tháng 4 vừa qua, trung bình thành phố ghi nhận mỗi ngày chỉ 1 đến 2 ca.
Tuy nhiên, tuần thứ hai thì có khoảng 5 đến 6 ca một ngày và tăng nhẹ trong những ngày qua.
Cụ thể, ngày 19 tháng 4 ghi nhận 47 ca mắc mới, trong đó có 27 ca được chỉ định nhập viện điều trị.
Có 24 người bệnh phải thở oxy, không có trường hợp thở máy.
Bệnh nhân hầu hết là người cao tuổi.
Có bệnh nền.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 tăng nhẹ so với trước đây.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo ngành y tế thành phố kích hoạt trở lại chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Chiến dịch này sẽ được triển khai quyết liệt trong 2 tháng.
Tháng 5 và tháng 6 năm 2023, bao gồm 4 hoạt động chính.
Hoạt động 1. Cập nhật danh sách và quản lý.
Hoạt động 2, tổ chức tiêm vaccine đầy đủ nhóm nguy cơ, đảm bảo tỷ lệ tiêm mũi nhắc lại lần 2 đạt tối thiểu 90%.
Hoạt động 3. Chăm sóc và điều trị người mắc COVID-19.
Hoạt động 4. Tư vấn và giáo dục sức khỏe trong cộng đồng.
Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm cung cấp dịch vụ cắt tóc miễn phí cho bệnh nhân đến khám ngoại trú nhằm giảm thời gian chờ đợi.
Và tạo môi trường thân thiện.
Điều này đã thu hút được sự quan tâm và yêu thích của cộng đồng trong nhiều năm qua.
Bước vào khuôn viên khoa khám bệnh của Bệnh viện Thống Nhất.
Nhiều người ngỡ ngàng tưởng đang đi nhầm vào tiệm cắt tóc.
Sàn gạch đầy tóc, mỗi người một ghế.
Bên cạnh là nhân viên cắt tóc đang vừa trò chuyện vừa cắt tóc.
Trên tay những khách hàng vẫn còn lăm lăm bộ hồ sơ khám bệnh.
Đó là cảnh tượng vẫn diễn ra thường xuyên tại Bệnh viện Thống Nhất.
Vừa khám được bệnh trong người đỡ lo mà tới đây được mấy bạn này là cắt tóc miễn phí.
Là thấy tinh thần sảng khoái lên, vui vẻ lên, sống vì cái tinh thần mà.
Dù là cắt tóc miễn phí nhưng mấy bạn góp ý rất nhiệt tình.
Và cái kiểu cắt rất đẹp cho nên là mấy chúng tôi đây là thấy rất là an tâm.
Vô bệnh viện khám bệnh đây mà nếu mà được cắt tóc như thế này.
Rất là nhân viên.
Nhân viên hỗ trợ cho các bệnh nhân trong này miễn phí, nhưng là cũng nhiệt tình.
Thấu hiểu những khó khăn, nỗi đau bệnh tật, sự lo lắng về kinh tế.
Xáo trộn cuộc sống khi phải nằm điều trị tại bệnh viện.
Đồng hành và chia sẻ cùng họ, Bệnh viện Thống Nhất đã kết nối nhiều tổ chức.
Cá nhân đơn vị thiện nguyện để mang đến nhiều chương trình ý nghĩa.
Trong đó có chương trình cắt tóc miễn phí cho người bệnh thường xuyên.
Để giúp họ không cảm thấy cô đơn, kiên cường và vững tâm trị bệnh.
Với cái mục tiêu của bệnh viện là lấy người bệnh làm trung tâm.
Thì công tác xã hội Bệnh viện Thống Nhất thì đã phối hợp với nhà văn hóa phụ nữ thành phố.
Tổ chức các buổi cắt tóc định kỳ miễn phí cho những người bệnh nhân.
Người ta khi đi khám bệnh thì có cái khoảng thời gian chết là thời gian chờ.
Có thể là chờ xét nghiệm hoặc là chờ kết quả.
Thì chúng tôi là làm những cái công tác này để thứ nhất là bệnh nhân có một cái sự thoải mái.
Bệnh nhân thì rất là thích, bệnh nhân rất thích.
Và thường thỉnh thoảng bệnh nhân đi lệch cái giờ, lệch cái ngày.
Mà mình tổ chức cắt tóc thì bệnh nhân hỏi là khi nào có thì các cô đăng lên Facebook để chúng tôi biết.
Thì cái đó thực sự là đó là một cái động viên đối với những anh chị em làm công tác xã hội của bệnh viện.
Cắt tóc miễn phí cho bệnh nhân là một trong những hoạt động giúp chăm sóc sức khỏe toàn diện.
Của Bệnh viện Thống Nhất nhằm nâng cao chất lượng bệnh viện và sự hài lòng của người bệnh.
Mục tiêu của bệnh viện là mong muốn mỗi bệnh nhân luôn có được tinh thần vui tươi.
Phấn chấn nhất để chiến đấu.
Và chiến thắng bệnh tật.
Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an vừa tổ chức thành công Đại hội Công đoàn nhiệm kỳ 2022.
Đánh dấu một bước phát triển mới, tạo sự chuyển biến tích cực trong thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Và đại hội công đoàn các cấp.
Trong nhiệm kỳ qua, mặc dù có nhiều khó khăn, công đoàn của Bệnh viện 30 tháng 4 đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tổ chức nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Góp phần tích cực vào việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị của bệnh viện.
Nhiều phong trào được sự hưởng ứng sâu rộng của đoàn viên công đoàn như phong trào lao động giỏi.
Lao động sáng tạo, phong trào xanh, sạch, đẹp, đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
Phong trào văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao.
Công đoàn cơ sở luôn đạt tiêu chuẩn vững mạnh, hàng năm đều được công đoàn cấp trên khen thưởng.
Đại hội cũng đã thông qua các chỉ tiêu và nhóm nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu cần thực hiện trong nhiệm kỳ.
Tiếp tục làm tốt nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe, khám chữa bệnh cho người dân và cán bộ chiến sĩ, cán bộ cao cấp trong lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay ngày 22 tháng 4, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phối hợp với Ban dân vận tỉnh Tiền Giang.
Huyện ủy Gò Công Đông, Ủy ban Nhân dân huyện Tân Phú Đông đã tổ chức chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Trong đó, cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương đã diễn ra cho các học sinh từ cấp 2 cho đến cấp 3 trên địa bàn của huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đoàn công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phối hợp với Ban Dân vận Tỉnh ủy Tiền Giang, huyện ủy Gò Công Đông, Ủy ban nhân dân.
Huyện Tân Phú Đông đã tổ chức chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Trong đó tổ chức cuộc thi Em yêu biển, đảo quê hương cho các em học sinh trên địa bàn.
Chương trình cũng có hoạt động tặng học bổng, xe đạp, sách vở và quà tặng cho gia đình chính sách, ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài ra, đoàn còn tổ chức tuyên truyền về vai trò của biển, đảo đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cách xác định vùng nội thủy, vùng lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế, tình hình an ninh, an toàn biển đảo của nước ta hiện nay và phòng chống khai thác IUU.
Chương trình nhằm tạo sự gắn kết giữa cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 và nhân dân.
Đồng thời củng cố lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương.
Đây là lần thứ tư chương trình này được tổ chức trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
quỹ ban nhân dân thành viên
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có kế hoạch tổ chức chương trình tham quan di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Trụ sở Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tp Hcm trong dịp lễ 30 tháng 4.
Đây là lần đầu tiên trụ sở Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ở số 86 Lê Thánh Tôn, quận Nhất sẽ mở cửa đón khách.
Du khách nội địa hay quốc tế đi theo đoàn cần đăng ký trước với Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Khung giờ mở cửa là từ 8 đến 12 giờ và từ 14 đến 17 giờ trong ngày 29 tháng 4 và 30 tháng 4.
Du khách sẽ được tham quan một phần trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố như sảnh chính, phòng tiếp khách quốc tế, cầu thang chính ở tầng trệt.
Sảnh chính, phòng tiếp khách quốc tế là phòng họp số 5 và ban công ở tầng.
Mỗi lượt tham quan kéo dài 60 phút, du khách có 15 phút tham quan trước trụ sở, 35 phút bên trong trụ sở và 10 phút chụp hình trong khu vực được tham quan.
Đồng thời du khách sẽ được nghe thuyết minh, giới thiệu về lịch sử hình thành và phát triển của tòa nhà.
Tổng quan điểm nhấn kiến trúc, thiết kế nghệ thuật.
Bên ngoài tòa nhà, công năng của từng phòng, mỗi lượt tối đa có 2 đoàn tham quan.
Mỗi đoàn tham quan không quá 30 người và phải tuân thủ các quy định chống dịch.
Với mục đích biến việc nhặt rác là một môn thể thao và mong muốn cống hiến cho sự phát triển của thế giới thể thao.
Ngày 22 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, quỹ Nippon Production của Nhật Bản phối hợp cùng với trường đại học HUTECH tổ chức cuộc thi Spogomi World Cup 2022.
Cuộc thi nhằm mục đích lan tỏa về tinh thần môi trường xanh.
Sạch đến với mọi người.
Tham gia cuộc thi Spogomi World Cup 2023 năm nay thu hút nhiều bạn trẻ tại các trường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Với 40 đội tham gia, mỗi đội có 3 thành viên, các đội sẽ thi đấu để nhặt và phân loại rác trong một giờ.
Trong đó, số điểm giành được dựa trên số lượng và loại rác nhặt được ở một khu vực nhất định trong một thời gian giới hạn.
Chương trình đã mang đến cho các bạn đó là bảo vệ môi trường và giúp cho mọi người truyền.
Một cái thông điệp đến mọi người là hãy nhặt rác cũng như là để rác đúng nơi quy định. Sau cái chương trình này là mọi người sẽ.
sau cái chương trình này là mọi người sẽ cùng có một cái ý thức cao hơn trong cái việc là bảo vệ môi trường
Và mong muốn là mọi người sẽ có ý thức hơn trong cái việc là khi mà mình vứt rác ra.
Mình sẽ phân loại rác ra để nó tránh bị ô nhiễm.
Em mong muốn đó là tất cả mọi người hãy bảo vệ môi trường, bảo vệ môi trường sống của mình.
Và hãy tự nâng cao ý thức của mình.
Và cuối cùng đó là mình hãy tuyên truyền đến mọi người về việc tác hại của những thuốc lá và chất thải ra môi trường.
Cuộc thi này là em thấy nó rất là ý nghĩa và độc đáo.
Tại sao độc đáo? Tại vì kiểu công việc nhặt rác đó, nó đối với mọi người nó khá là bình thường.
Nhưng mà giờ nó lại trở thành một cái cuộc thi mọi người đấu với nhau.
Giống như là cuộc thi này được đã làm ra để khuyến khích mọi người có ý thức.
Nâng cao ý thức về rác thải cũng giống như là giúp cho môi trường trở nên xanh hơn.
Bằng việc đổ mồ hôi và thi nhau nhặt rác.
Cuộc thi Spogomi World Cup.
2023 năm nay giúp rèn luyện một cơ thể khỏe mạnh và khuyến khích các trẻ em và người lớn.
Nhận thức được tầm quan trọng của việc tái chế và không vứt rác bừa bãi.
Đây cũng góp phần tạo ra một thành phố sạch sẽ và tiện lợi trong sinh hoạt.
Đồng thời mang đến sức hấp dẫn mới trong các môn thể thao bằng cách kết hợp giữa thể thao và môi trường.
Cái việc bảo vệ môi trường nó là cái vấn đề rất là lớn mà toàn nhân loại phải đối mặt, Việt Nam chúng ta cũng vậy thôi.
Thế thì thông qua cuộc thi này thì rõ ràng là các em sinh viên.
Đâu đó là tham gia vào cái việc này và đồng thời là lan tỏa những cái giá trị về bảo vệ môi trường tới cho cộng đồng.
Cuộc thi được tổ chức lần đầu tiên năm 2008 tại Nhật Bản.
Năm nay có tổng cộng 21quốc gia cùng tham gia. ラグビー ワールドカップは 21 カ 国が。
Tại đây sẽ lựa chọn ra các đội xuất sắc nhất để tham gia vào vòng chung kết tại Nhật.
Cuộc thi tổ chức với mong muốn lan tỏa đến nhiều người.
Đặc biệt là những người chưa có quan tâm, hiểu biết về vấn đề môi trường cũng như ô nhiễm môi trường biển.
Qua đó giúp mọi người hiểu hơn về vấn đề này để tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường và làm giảm thiểu rác thải nhựa.
Cuộc thi năm nay là một phần trong dự án Biển và Nhật Bản thay đổi vì màu xanh của Nhật Bản.
Nhằm mục đích thúc đẩy sự lan rộng của cuộc thi ra quốc tế.
Và tạo cơ hội cho mọi người thuộc mỗi quốc tịch ở các thế hệ tham gia các hoạt động giảm thiểu rác thải biển.
Qua đó lan tỏa đến mọi người ý thức hơn trong việc giảm thiểu rác thải biển trên toàn cầu.
Đội chiến thắng của vòng loại lần này sẽ đại.

Mở đầu là những tin tức an ninh kinh tế.
Với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án các khu đô thị.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Công ty Cổ phần Đầu tư Mario Capital đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều nhà đầu tư số tiền gần 50 tỷ đồng.
Qua kết quả kiểm tra xác minh tố giác về tội phạm, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang xác định.
Với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án khu đô thị Long Trì.
Thị trấn Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang trong năm 2021.
Hắc Ngọc Hoàng, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Mario Capital.
Đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại là các nhà đầu tư đất số tiền 42,9 tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Hắc Ngọc Hoàng.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hôm nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố các bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Tiến Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 3802G.
Và Phan Thanh Huy, đăng kiểm viên trung tâm 3802G về hành vi nhận hối lộ.
trung tâm đăng kiểm xe cơ giới ba nghìn tám trăm linh hai g
3802G đóng tại tổ dân phố 2 phường Đậu Liêu, thị xã Hồng Lĩnh.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã vào cuộc điều tra cho thấy.
Trong quá trình làm việc tại trung tâm 3802G, các cán bộ nhân viên ở đây có nhận tiền để bỏ qua.
Một số lỗi khi đăng kiểm xe ô tô, hiện nay trung tâm 3802G đang dán thông báo tạm nghỉ để sửa chữa thiết bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Đối tượng Lý Thái Thạch.
Trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đây là đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định truy nã.
Theo kết quả điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Có phát hiện và xử lý một đường dây số đề và có tạm giữ hình sự một số đối tượng.
Sau đó người nhà của các đối tượng trên tìm cách để lo tại ngoại cho những người này thì gặp Thạch.
Và được Thạch cho biết là có quen biết với nhiều người có khả năng lo được việc tại ngoại.
Giảm nhẹ hình phạt và yêu cầu người nhà những người này bỏ số tiền 1,5 tỷ đồng để lo việc.
Thạch yêu cầu tạm ứng 500 triệu đồng thì người nhà những đối tượng bị tạm giữ có yêu cầu viết một giấy.
Với nội dung Thạch mượn số tiền 500 triệu đồng.
Tuy nhiên sau một thời gian, người nhà thấy những người bị tạm giữ không được tại ngoại.
Nên yêu cầu Thạch trả lại tiền thì Thạch không trả nên đã báo lên cơ quan công an.
Sau đó Thạch bỏ đi khỏi địa phương và bị truy nã.
Đến nay, Lý Thái Thạch đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
chương trình kích cầu sẽ được thực hiện cho cả năm hai nghìn hai mươi ba
2023, nhiều hoạt động lễ hội sự kiện đặc sắc sẽ được triển khai như lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Chương trình khai trương mùa du lịch biển, Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng, lễ hội tuyệt vời Đà Nẵng.
Lễ hội du lịch góp và nhiều sản phẩm dịch vụ vui chơi giải trí tại các khu du lịch nổi tiếng.
10.000 voucher của các khu điểm du lịch, khách sạn, resort 4 năm sao.
Show diễn, tàu du lịch, cơ sở dịch vụ ẩm thực spa chất lượng cao.
Sẽ được trao tặng để du khách tận hưởng và trải nghiệm thông qua hình ảnh xe lai ảnh.
Video về du lịch Đà Nẵng, tham gia các mini game tại các nền tảng mạng xã hội.
Với chương trình kích cầu, Đà Nẵng đặt ra mục tiêu thu hút khoảng từ 1 đến 1,5 triệu lượt khách nội địa và quốc tế.
Đến tham quan du lịch thành phố trong năm nay.
Để bảo đảm an ninh an toàn và nâng cao chất lượng phục vụ du khách trong dịp nghỉ lễ.
Tổng cục Du lịch đã có công văn yêu cầu Sở Quản lý Du lịch các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường bảo đảm các hoạt động du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Tổng cục Du lịch đề nghị Sở Quản lý Du lịch các địa phương khẩn trương triển khai các công việc.
Như chỉ đạo ban quản lý các khu điểm du lịch, các cơ sở kinh doanh du lịch và dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Chủ động phương án tổ chức các hoạt động phục vụ du khách trong dịp nghỉ lễ.
Bố trí đủ lực lượng, cơ sở vật chất, thực phẩm và điều kiện cần thiết để phục vụ du khách.
Tổng cục Du lịch yêu cầu các địa phương bảo đảm an toàn cho khách du lịch, bố trí cảnh báo.
Cứu hộ cứu nạn, tăng cường kiểm soát bảo đảm an ninh an toàn phòng chống cháy nổ.
Phòng chống dịch bệnh theo quy định và khuyến cáo của ngành y tế.
Các địa phương cần tăng cường công tác bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Đồng thời các địa phương cần có biện pháp kiểm soát giá dịch vụ du lịch, bán đúng giá niêm yết.
Không để xảy ra tình trạng tùy tiện nâng giá, trèo kéo ép khách, gây sốt giá.
Ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của địa phương nói riêng và Việt Nam nói chung.
Phải đến sát nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm ngoái, tức là chỉ còn từ 1-2 ngày.
Thì giá vé máy bay từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến các điểm du lịch mới quay đầu giảm mạnh.
Tuy nhiên thì năm nay giá vé đã giảm sớm hơn so với dự kiến.
Qua khảo sát cho thấy là nhiều chặng bay hot đến Huế, Đà Nẵng, Đà Lạt đều đã hạ nhiệt.
Nổi bật là chặng Hà Nội Nha Trang và Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang.
Ngày 21 tháng 4, qua khảo sát trang bán vé trực tuyến của các hãng hàng không nội địa.
Nhiều đường bay đã được các hãng hàng không mở bán thêm vé dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
với giá vé chỉ bằng một nửa so với ít ngày trước.
Đường bay từng hết vé nay lại có với nhiều khung giá cho khách chọn.
Với các chặng bay cao điểm nhu cầu khách lớn như từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi Phú Quốc.
Huế, Đà Nẵng, Nha Trang, Đà Lạt hay đường bay vàng Hà Nội - Tp hcm.
Tất cả đều đã hạ nhiệt đáng kể so với thời điểm cách đây một tuần.
Giá vé máy bay khứ hồi chặng thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang giảm lên đến 50%.
Trên chặng đường bay Hà Nội Huế cũng đã giảm nhưng gần như hết vé.
Trong khi đó, giá vé máy bay đi du lịch Phú Quốc dịp nghỉ lễ vẫn neo ở mức cao.
Và thậm chí cạn rất nhanh.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Được thuận tiện an toàn, bên cạnh việc duy trì chạy hàng ngày các đôi tàu khách cố định.
Trong các ngày từ 28 tháng 4 đến 1 tháng 5, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội.
Sẽ tăng cường chạy thêm 55 đoàn tàu trên các tuyến, đặc biệt là đến các tỉnh.
Có số đông lượng khách du lịch đến tham quan trong những ngày nghỉ lễ.
Cụ thể, tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chạy thêm 4 chuyến tàu SE11 và SE12.
Với các tuyến khác, tổ chức chạy thêm 51 đoàn tàu trên các tuyến có điểm du lịch.
Như Lào Cai, Đà Nẵng, Vinh, Đồng Hới, Thanh Hóa.
Đồng thời dự kiến bổ sung thêm các tàu từ ngày 28, 29 nếu số lượng khách hàng quá đông. Trong cái dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay thì nhân dân chúng ta đã được nghỉ Tết dài hơn.
Cầu của hành khách đi lại trong cái dịp 30 nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 nay có đông hơn. Trên cái cơ sở đó thì công ty vận tải đường sắt Hà Nội cũng đã tăng cường các cái xe và các gian xe. Mặc dù tăng những cái gian xe và các đoàn xe và tăng cường cái công tác phục vụ thì chúng tôi cũng vẫn áp dụng cái chính.
đặc biệt là đến các tuyến có điểm du lịch đến thăm quan trong những ngày nghỉ lễ

Nhau đã thu hút lượng lớn hành khách đi tàu hỏa và không để xảy ra.
cụ thể tuyến hà nội tp hcm sẽ chạy thêm năm mươi năm đoàn tàu từ ngày hai mươi tám hai mươi chín nếu số lượng khách hàng quá đông